Chỉ trong một thời gian ngắn, bạch hầu đã được ghi nhận ở 4 tỉnh thành phố với số ca mắc tăng nhanh.
Với 23 trường hợp mắc tại Kon Tum thì Bộ Y tế đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum chỉ đạo Sở Y tế triển khai công tác kiểm soát dịch bệnh tại các ổ dịch bạch hầu.
Tăng cường các hoạt động giám sát, lấy mẫu xét nghiệm, phát hiện sớm các trường hợp mắc mới, ổ dịch mới phát sinh.
Cách ly kịp thời các trường hợp mắc, khoanh vùng, thực hiện vệ sinh môi trường, khử khuẩn.
Xử lý triệt để ổ dịch, không để dịch bệnh lan rộng và kéo dài.
Tổ chức điều trị kháng sinh dự phòng cho tất cả các trường hợp tiếp xúc gần và có nguy cơ.
Thực hiện tốt công tác chẩn đoán sớm, thu dung, cấp cứu, điều trị bệnh nhân.
Hạn chế đến mức thấp nhất số biến chứng nặng và tử vong.
Tổ chức ngay các lớp tập huấn cho cán bộ y tế và công tác giám sát phòng chống dịch bệnh.
Chẩn đoán, điều trị, chăm sóc bệnh nhân.